Chiếm đoạt tài sản. Cũng phạm tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản và phải nhận quyết định truy nã số 10 ngày 18 tháng 9 năm 2007 của Công an huyện Lập Thạch, tỉnh Vĩnh Phúc là đối tượng.